Liên quan đến vụ ba cán bộ Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Bang, huyện Lâm Hà bị tấn công khi làm nhiệm vụ.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Trước đó, vào trưa qua ngày 8 tháng 8, Ban lâm nghiệp xã Phi Tô nhận được thông tin tại tiểu khu 245.
Đang bị lấn chiếm đất rừng thông để canh tác nông nghiệp.
Nên điều động thêm 6 công an viên xã Phi Tô, 3 dân quân cùng gần 10 nhân viên quản lý bảo vệ rừng.
Phối hợp tới kiểm tra hiện trường và lập biên bản xử lý.
Khi lực lượng quản lý bảo vệ rừng và công an xã vừa rời khỏi hiện trường được khoảng 2 km.
Thì bị khoảng 100 người cầm theo rất nhiều hung khí chặn đường.
Hàng chục đối tượng quá khích có hung khí đã lao vào tấn công, hành hung lực lượng bảo vệ rừng.
Ông Nguyễn Ái Tỉnh, nhân viên bảo vệ rừng bị chém trúng cổ và chết tại chỗ.
Hai người khác là anh Tân Khoa và Triệu Vũ Hiệp bị thương phải cấp cứu tại viện.
Sáng nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng Phạm S đã đến kiểm tra hiện trường.
Thăm và động viên gia đình ông Nguyễn Ái Tỉnh.
Hiện anh Tân Khoa, cán bộ ban quản lý rừng Nam Ban đã qua cơn nguy kịch.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức cuộc họp khẩn giữa các cơ quan chức năng.
Nhằm điều tra làm rõ vụ việc.